Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào do đồng chí Thông Lun Sisulit.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào dẫn đầu đoàn sang dự lễ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đồng chí Thông Lun Sisulit trân trọng chuyển lời chia buồn sâu sắc, lòng tiếc thương vô hạn của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Tới Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về việc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười từ trần.
Đồng chí Thông Lun Sisulit nhấn mạnh, việc đồng chí Đỗ Mười từ trần không chỉ là tổn thất to lớn đối với Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào cũng mất đi một người bạn thân thiết và gần gũi.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Đảng, Quốc hội, Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Gửi điện chia buồn về việc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười từ trần, cử các đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào đến viếng và ghi sổ tang tại Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Và đặc biệt là cử đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào do đồng chí Thông Lun Sisulit dẫn đầu sang Việt Nam dự lễ tang.
Thể hiện sâu đậm mối quan hệ đoàn kết đặc biệt, thủy chung, trong sáng, hiếm có trong quan hệ quốc tế giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Cũng như tình cảm của Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào đối với nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.